Trận mưa lớn kéo dài khoảng 2 tiếng đồng hồ đã khiến cho nhiều cây trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng ngã đổ.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu di rời khẩn cấp 3 hộ dân và 30 du khách đến nơi an toàn.
Trận mưa lớn đã khiến cho một số điểm trên các tuyến đường như Phạm Hồng Thái, Ngô Thì Sĩ, Đèo Pren bị sạt lở.
Cây bị bật gốc, gãy đổ và sập ta luy nhiều điểm. Một khách sạn có nguy cơ sập.
Chính quyền địa phương đã yêu cầu chủ khách sạn này di rời 30 du khách để bảo đảm an toàn.
Ngoài ra, trên đường Giác Xanh, hai cây lớn đã ngã đổ, chắn ngang đường khiến cho ách tắc giao thông cục bộ.